Sáng nay, gần 900.000 thí sinh cả nước chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Bằng bài thi môn ngữ văn. Đây là môn thi tự luận duy nhất trong các môn nằm trong hệ thống thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo đó, thí sinh có thời gian 120 phút để làm bài với hai phần đọc hiểu và làm văn.
Thưa quý vị, đề thi trong một vài năm gần đây luôn hấp dẫn các thí sinh bởi ra theo hướng mở và mang đậm hơi thở cuộc sống.
Chính vì vậy mà trong kỳ thi Trung học phổ thông năm 2020, nhiều sĩ tử hy vọng đề thi ngữ văn sẽ là cơ hội để các em trải lòng trong một mùa thi đặc biệt như là năm nay.
Ngay trước giờ thi môn ngữ văn, chúng ta hãy cùng lắng nghe là các sĩ tử có suy nghĩ và kỳ vọng gì cho môn thi đầu tiên.
Em nghĩ là nó nên vào phần bài sóng, bởi vì em ôn khá chắc bài đấy.
Em nghĩ là đề nghị luận xã hội năm nay cũng sẽ liên quan đến.
Covid, bởi vì năm nay là một năm rất là khó khăn, dịch bệnh nó phát triển nên em nghĩ đề thi cũng sẽ bám theo việc đấy.
Năm nay thì được giảm tải bớt một số bài rồi thì còn chú trọng lại có 6 bài văn thôi.
Thì em ôn cũng sẽ có một vài bài tủ và một vài bài thì vâng, thì vào bài nào cũng được ạ.
Chỉ mong là nó đừng đề nó đừng khó quá là được. Đề năm nay chắc là sẽ là đề phân tích, em nghĩ là vậy.
Tại vì năm nay học sinh nhiều thiệt thòi quá.
Là một trong ba môn thi bắt buộc để xét tốt nghiệp, đồng thời cũng là một trong những môn quan trọng để xét tuyển vào đại học.
Do vậy, cách ra đề thi môn ngữ văn những năm gần đây luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của phụ huynh, học sinh và cộng đồng xã hội.
Sau 120 phút làm bài thi, nhiều thí sinh rời khỏi phòng thi với tâm trạng thoải mái, đỡ căng thẳng hơn so với giờ đầu sáng.

em thấy khá là dễ cũng sẽ khó phân bùng cũng sẽ khó phân lại thí sinh

Năm nay điểm các trường đại học sẽ cao. Em có làm được bài và em thấy đề thế này khá là vừa sức, nó không bị khó quá mà vẫn phân loại được.
Đề thế này khá là hay ạ, mà nó không quá khó ạ, tức là cái nghị luận xã hội nó không quá xa vời mà nghị luận văn học thì đúng những cái bài mà bọn em đã được luyện tập nhiều rồi.
Vậy là môn thi đầu tiên đã kết thúc.
Hy vọng là các thí sinh không chỉ có một buổi thi suôn sẻ mà còn thu nạp được những kiến thức về những biến chuyển quanh mình.
Những thay đổi của thế giới hôm nay không chỉ được thấu cảm qua đề thi môn Ngữ văn.
Mà còn trở thành một hành trang để các em vững bước trên con đường tương lai.